Đại dịch Covid-19 đã ảnh hưởng mạnh đến tình hình sản xuất kinh doanh.
Nhưng đây cũng là dịp để các ngành tìm cách thích ứng, tìm những cơ hội mới.
Vì vậy, ngay trong thời điểm này, Việt Nam cần tập trung duy trì tốt các thị trường cũ.
Và tích cực tìm kiếm các thị trường mới, gắn kết chặt chẽ với các hoạt động đầu tư và hội nhập.
Thống kê từ Bộ Công Thương cho thấy, kim ngạch xuất khẩu 3 tháng đầu năm đạt 59,1 tỷ đô la Mỹ.
Chỉ tăng 0,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Cùng kỳ tăng 5,2%, thấp nhất kể từ năm 2003 đến nay.
Nhận định từ các chuyên gia kinh tế cho thấy, Việt Nam đã tham gia đàm phán và ký kết 16 FTA.
Trong đó có 12 FTA đã ký kết và đi vào hiệu lực.
Tuy nhiên, dịch COVID-19 đã ảnh hưởng không nhỏ đến cán cân thương mại.
Và vì vậy, ngay thời điểm này, chúng ta cần điều chỉnh mục tiêu cũng như cấu trúc của các hoạt động thương mại.
Chúng ta cũng phải hướng tới các cái thị trường mà Việt Nam đã ký kết.
Và thậm chí là hiện nay đã rất nhiều các cái.
Hiệp định thương mại tự do đã có hiệu lực.
Và một số các cái hiệp định khác sẽ có hiệu lực vào trong những cái thời gian sắp tới.
Ví dụ như là EVFTA chẳng hạn, thế rồi là CPTPP thì đã có hiệu lực.
Nhưng mà để triển khai một cách hiệu quả thì chắc chắn là từ năm 2020 trở đi.
Thì đây là những cái bước, cái thời điểm hết sức quan trọng đối với các doanh nghiệp Việt Nam nói chung.
Chính phủ phải có những cái biện pháp, những cái chính sách để đối phó với những cái hiện tượng tiêu cực.
Đặc biệt là cái nguồn đầu vào.
Chúng ta biết rằng Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc là ba nước ở bên cạnh chúng ta.
Là ba cái nguồn đầu vào rất lớn cho Việt Nam.
Thì cả ba quốc gia đó hiện tại đang bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Mặc dầu Trung Quốc thì đã cho phép mở lại hoạt động sản xuất kinh doanh rồi.
Nhưng mà dầu sao nữa cũng vẫn chậm hơn trước rất nhiều.
Thế thì vấn đề của chúng ta làm sao?
Chúng ta phải phân bổ ra.
Chúng phải đa dạng hóa.
Cái nguồn đầu vào của chúng ta.
Cùng với đó, các chuyên gia cho rằng Việt Nam phải có kế hoạch đối phó với những tác động của dịch bệnh.
Từ vấn đề ngoại thương, cần phải đa dạng hóa đầu ra của sản phẩm và tăng sức cầu nội địa.
Tiếp tục tăng cường phát triển năng lực sản xuất của nền kinh tế.
Cũng như tham gia thương mại quốc tế, tìm kiếm các thị trường mới và thị trường ngách.